và thứ ba là các ông chí đã nói mà đây là việc lớn việc lớn các ông chí đã tập trung

Thủ tướng cũng mong muốn công đoàn về việc CPTPP, trong đó có vấn đề lao động của công đoàn đặt ra rất lớn, từ đó đặt ra vấn đề thể chế, pháp luật, ý thức người lao động.
Thủ tướng cũng mong công đoàn xác định rõ, phối hợp chặt chẽ để sự nghiệp cách mạng chúng ta thành công dưới sự lãnh đạo của Đảng. Đồng thời cần làm tốt việc xây dựng thiết chế văn hóa.
Một nhà bị tốc mái hoàn toàn, 23 ngôi nhà khác tốc mái một phần, cùng một số diện tích rừng, cây cối của người dân bị gãy đổ. Rất may không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi trận lốc xoáy và mưa đá đi qua, chính quyền các xã đã cử cán bộ xuống địa bàn để kiểm tra, chỉ đạo, động viên nhân dân tại các xóm, bản và huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Thưa quý vị, sau những ngày đón Tết Mậu Tuất 2018, nhiều ngư dân tại tỉnh Quảng Trị lại tất bật chuẩn bị ngư lưới cụ, sửa sang tàu thuyền và bắt đầu những chuyến biển đầu năm.
Hầu hết các chuyến biển trong những ngày đầu xuân đều thu được năng suất cao, đặc biệt là ngư dân liên tiếp trúng đậm các mẻ cá cơm.
Theo bà con ngư dân, đầu năm cũng là thời gian vào vụ khai thác cá cơm.
Với điều kiện thời tiết thuận lợi, nhiều tàu khai thác trong phạm.
Vi khoảng 20 hải lý đã thu về từ 3 đến 5 tấn cá cơm mỗi chuyến biển.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, ông Trần Quang Lãm ở thôn Xuân Tiến, xã So Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, cùng một số ngư dân ra khơi đánh bắt vụ cá cơm đầu năm.
Từ ngày mùng 1 Tết Mậu Tuất đến nay, riêng đội tàu của xã Do Việt.
Và thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh đi đánh bắt đầu năm trên 45 chiếc tàu xa bờ và trung bờ.
Sản lượng đánh bắt cá cơm ở Quảng Trị đến thời điểm này đạt trên 100 tấn.
Đến ngày hôm nay thấy rằng có những thuyền đánh bắt sản lượng như cá cơm rồi là cá khoai đạt cái hiệu quả rất là cao.
Hứa hẹn năm 2018 là một năm thì sẽ đánh bắt rất là hiệu quả và đạt cái năng suất cũng như là cái kế hoạch chỉ tiêu của tỉnh cũng như của huyện.
Theo quan niệm của người dân vùng biển, chuyến ra khơi đầu năm bao giờ cũng quan trọng nhất.
Quyết định đến sự may mắn, thành bại trong đánh bắt thủy sản của cả năm.
Với những tín hiệu vui trong những ngày đầu ra khơi, năm 2018 hy vọng sẽ là năm thuận lợi đối với bà con ngư dân.
Thưa quý vị, theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, trong năm 2018, toàn thành phố sẽ giải quyết việc làm mới cho 152.000 lao động.
Giảm tỷ lệ thất nghiệp thành thị xuống dưới 4%, nâng tỷ lệ lao động qua đào tạo lên 63.
Ubnd tp xác định công tác giải quyết việc làm là một trong những nhiệm vụ trọng tâm gắn liền với chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Để hoàn thành mục tiêu, Ubnd tp Hà Nội yêu cầu trong quý 1 và 2, các sở ban ngành địa phương tổ chức 48 phiên giao dịch việc làm.
Đưa 1.200 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng, giải quyết việc làm từ vốn vay ưu đãi cho 14.000 lao động.
Trong quý 3 và 4, các ngành địa phương đưa sản giao dịch việc làm vệ tinh tại huyện Phú Xuyên, Đan Phượng, Thạch Thất và điểm giao dịch việc làm vệ tinh huyện Thường Tín vào hoạt động.
Tiếp tục tổ chức các phiên giao dịch việc làm, đào tạo nghề cho hơn 20.000 lao động nông thôn, đưa 2.000 người đi làm việc tại nước ngoài theo hợp đồng.
Tạo điều kiện cho hàng chục nghìn lượt người thuộc hộ nghèo, đối tượng chính sách vay vốn ưu đãi phát triển sản xuất, chăn nuôi, kinh doanh.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên thông báo cử phái đoàn cấp cao tới dự lễ bế mạc Olympic Pyeongchang 2015.
Ukraine thừa nhận chưa sẵn sàng gia nhập EU và NATO.
Liên quan tới Olympic Pyeongchang 2018, giới chức Hàn Quốc cho biết Triều Tiên ngày hôm nay thông báo sẽ cử một phái đoàn cấp cao tới dự lễ bế mạc Thế vận hội Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Tại Hàn Quốc.
Theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc, ông Kim Yong Chol, trưởng ban mặt trận thống nhất Đảng Lao động Triều Tiên, sẽ dẫn đầu phái đoàn gồm 8 người trong chuyến thăm tới Hàn Quốc trong 3 ngày, bắt đầu từ ngày 25 tháng 2 tới.
Theo bộ trên, việc Triều Tiên cử phái đoàn cấp cao dự lễ bế mạc sẽ giúp cải thiện quan hệ liên triều cũng như hướng tới hòa bình trên bán đảo Triều Tiên, trong đó có việc phi hạt nhân hóa.
Do đó Seoul sẽ chấp nhận chuyến thăm này.
Trước đó, Triều Tiên cũng đã cử một phái đoàn cấp cao, trong đó có ông Kim Yong Nam, Chủ tịch Đoàn Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên và bà Kim Yo Jong, em gái nhà lãnh đạo Kim Jong Un, dự lễ khai mạc Olympic từ ngày 9 đến 11 tháng.
Nội các Áo vừa nhất trí thông qua gói biện pháp an ninh mới, theo đó trao thêm quyền lực về giám sát và do thám cho các lực lượng chấp pháp của chính phủ.
Theo truyền thông Áo, với gói biện pháp mới, chính phủ nước này có thể tăng cường các biện pháp giám sát hình ảnh và âm thanh ở những nơi công cộng, cũng như trên các tuyến đường, giám sát các liên lạc Internet ngay cả khi bị mã hóa, bắt buộc thuê bao phải đăng ký SIM điện thoại di động trả trước.
Ngoài ra, gói biện pháp mới cũng đưa ra các quy định mới về việc lưu trữ dữ liệu.
Trong số các biện pháp mới có kế hoạch sử dụng phần mềm do thám để theo dõi các liên lạc thông qua các chương trình.
Như WhatsApp và Skype. Theo đó, phần mềm do thám sẽ được cài đặt từ xa vào các máy tính nghi có các hoạt động khủng bố hoặc các hình thức tội phạm nghiêm trọng khác.
Biện pháp mới cũng nới lỏng quyền hạn của các cơ quan chính phủ trong việc kiểm tra thư tín và biêu kiện.
Các biện pháp an ninh nêu trên sẽ có hiệu lực trong 5 năm và sẽ được đánh giá lại sau 3 năm.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Ukraine Pavlo Klimkin cho rằng nước này vẫn chưa sẵn sàng trở thành thành viên.
Của Liên minh châu EU hay Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ngoại trưởng Ukraine nhấn mạnh tại thời điểm hiện tại, Ukraine không có cơ hội trở thành thành viên EU và NATO.
Tuy nhiên, ông Klimkin bày tỏ hy vọng Ukraine sẽ sớm có thể hoàn tất những cải cách cần thiết để gia nhập hai tổ chức này trong tương lai.
Trong 4 năm qua, Ukraine đã nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác với EU và đối thoại với NATO.
Nhằm tiến tới mục tiêu gia nhập hai tổ chức này.
Cả EU và NATO chưa tỏ ý sẵn sàng kết nạp Kiev làm thành viên.
EU và Ukraine ký hiệp định về liên kết từ tháng 6 năm 2014 nhằm thiết lập quan hệ liên kết chính trị và kinh tế giữa hai bên.
Tuy nhiên, thỏa thuận này không kèm theo quyền gia nhập EU.
Công dân Ukraine không có quyền sống và làm việc ở EU.
Cuối năm ngoái, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko tuyên bố.
Chính quyền nước này dự định sẽ sớm tổ chức trưng cầu dân ý về việc gia nhập NATO và EU.
Israel đã bắt đầu vận chuyển các ngôi nhà di động đến khu định cư Amichai ở khu vực Bắc Bờ Tây.
Đây là động thái mới nhất sau khi Israel phê duyệt kế hoạch hoàn thiện 352 nhà định cư mới tại khu bờ Tây.
Trên phần đất mà người Palestine muốn là một phần lãnh thổ của nhà nước Palestine tương lai.
Amichai là khu định cư người Do Thái đầu tiên được chính phủ Israel phê chuẩn năm một nghìn chín.
Đây là một trong những khu định cư trước đây được xây dựng mà không có giấy phép của chính phủ.
Nhưng sau này được hợp thức hóa quy chế, được cấp giấy phép xây dựng cần thiết và hưởng ngân sách nhà nước.
Theo kế hoạch, khu định cư Amichai sẽ là nơi ở của khoảng 40 gia đình.
Hiện có khoảng 600.000 người Israel đang sinh sống tại hơn 230 khu định cư ở bờ Tây và Đông Jerusalem.
Theo Liên Hợp Quốc, việc Israel xây dựng những khu định cư này là một trong những trở ngại lớn nhất đối với tiến trình hòa bình.

Các khu định cư nằm trên vùng đất của Palestine.
Bị Israel chiếm đóng trong cuộc chiến tranh Trung Đông năm một nghìn chín.
Cộng đồng quốc tế đã nhiều lần lên án các khu định cư tại khu vực chiếm đóng bờ Tây và Đông Jerusalem là phi pháp.
Cùng ngày, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro tuyên bố, trong tuần tới, nước này sẽ tung ra đồng điện tử thứ hai có tên Petro vàng, được định giá theo vàng.
Tuyên bố trên được đưa ra chỉ một ngày sau khi quốc gia Nam Mỹ chính thức bán đồng tiền điện tử Petro.
Đồng tiền được định giá trên cơ sở nguồn dự trữ dầu khí dồi dào, nguồn vàng và kim cương của nước này.
Tổng thống Nicolas Maduro nhấn mạnh đồng tiền điện tử peso vàng thậm chí sẽ mạnh hơn đồng peso và được đưa ra nhằm hỗ trợ cho đồng peso.
Ông cho biết thêm, chính phủ đã thu về khoảng 735 triệu đô la Mỹ trong ngày đầu tiên bán đồng tiền peso điện tử. Sáng kiến nhằm góp phần giải quyết việc tự chủ tài chính, tiền tệ trên thị trường quốc tế và đối phó với các chính sách bao vây cấm vận.
Cũng như cuộc chiến tranh kinh tế do Mỹ và các thế lực cánh hữu thù địch tiến hành nhằm chống phá nước này.
Tổng thống Maduro không cho biết thêm chi tiết về giá hay lượng vàng hậu thuẫn cho đồng tiền điện tử mới.
Quyết định phát hành đồng tiền điện tử peso của chính phủ Venezuela được đưa ra trong bối cảnh từ tháng 8 năm hai nghìn.
Mỹ liên tiếp đưa ra những biện pháp cấm vận nước này, ảnh hưởng tới quá trình tái cơ cấu nợ với các nhà đầu tư.
Nhu cầu mua sắm và đi lại của người dân trong mùa lễ hội.
Đầu năm đã thổi luồng sinh khí mới vào nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Theo số liệu từ Bộ Thương mại Trung Quốc, doanh thu bán hàng từ các cửa hàng, nhà hàng và các điểm tham quan trên khắp Trung Quốc.
Đã tăng lên mạnh mẽ trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và dịp lễ hội mùa xuân.
Người tiêu dùng Trung Quốc, trụ cột của sức mạnh trong nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Đã và sẽ tăng cường chi tiêu trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và dịp lễ hội mùa xuân.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 2, doanh thu trong lĩnh vực bán lẻ và ăn uống đạt.
Tỷ nhân dân tệ, tương đương với khoảng 146 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2% so với kỳ nghỉ năm ngoái.
Theo Cục Quản lý Du lịch Quốc gia Trung Quốc, nước này đã đón hơn 386 triệu lượt du khách trong suốt kỳ nghỉ lễ vừa qua.
Lợi nhuận du lịch đạt 475 tỷ nhân dân tệ, tương đương 75,34 tỷ đô la Mỹ. Con số này tăng 12,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngoài các ngày nghỉ lễ Tết Nguyên đán truyền thống.
người dân trung quốc còn tham gia các kỳ nghỉ lễ tương đương với khoảng một trăm bốn mươi sáu tỷ nhân dân tệ
Đi thăm các chùa chiền và mua sắm cho các dịp lễ hội, đặc biệt tại các siêu thị.
Ngoài ra, nhu cầu mua sắm trực tuyến, đặt phòng và thanh toán di động cũng tăng cao.
Nhiều khách hàng đã chọn mua những sản phẩm công nghệ cao, có chất lượng và giá trị lớn làm quà trong dịp Tết Nguyên đán.
Các sản phẩm như tai nghe chống tiếng ồn và thiết bị chiếu có màn hình cảm ứng.
Đang trở thành những món quà phổ biến cho cha mẹ, người thân và bạn bè trong dịp lễ hội mùa xuân. 送自己的礼物，或 者 是送 给 父母、 亲戚朋友。
Tôi nghĩ rằng các sản phẩm công nghệ tốt hơn nhiều so với các món quà truyền thống như đồ ăn, đồ uống.
Vì vậy tôi đang định mua một thứ gì đó cho em trai mình.
Bên cạnh đó, các cuộc hội họp và đoàn tụ gia đình cũng khiến người dân phải tăng chi tiêu.
Và các loại hình như quà, tiệc chiêu đãi hay xem phim.
Một công ty nghiên cứu ngành công nghiệp giải trí tại Bắc Kinh cho biết.
Doanh thu phòng vé tại Trung Quốc đã tăng lên 4,6 tỷ nhân dân tệ kể từ ngày 16 đến 20 tháng 2.
Tăng gần 60% so với năm ngoái.
Ngày nay mọi người có xu hướng trả nhiều tiền cho các trải nghiệm văn hóa. 更多 倾向 于 把钱 花在
体验 当 地的一些 文化。 Đồ ăn ngon và du lịch ngắm cảnh nhiều hơn.
Điều này cho thấy nhu cầu tiêu thụ của người dân ngày càng cao hơn. 美食、 风 光 等。
Nhiều người Trung Quốc cũng đi du lịch nước ngoài nhiều hơn.
Trong tuần trước, một báo cáo chính thức cho thấy khoảng 6,5 triệu người Trung Quốc.
Đi du lịch nước ngoài trong dịp Tết âm lịch này.
Theo tính toán của ngân hàng CIMB, dịp Tết âm lịch thường mang đến cơ hội chi tiêu.
Cho cộng đồng Trung Quốc trên khắp thế giới.
Từ Bắc Kinh, Jakarta, London, Los Angeles cho đến Singapore. Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây cũng.